Nghe tin anh Hoàng chết ngày 16 tháng 11, Thu đến công an đầu thú và khai nhận toàn bộ sự việc. Vâng, chỉ vì một chút mâu thuẫn trên bàn giờ nhậu mà dẫn tới hành vi giết người, thực trạng này không chỉ xảy ra tại Tây Ninh mà còn xảy ra tại nhiều địa phương trên cả nước. Trên địa bàn tỉnh Yên Bái, thời gian qua đã xảy ra nhiều vụ án nghiêm trọng mà đối tượng khi gây án đã sử dụng rượu bia và các chất kích thích, phản ánh tại Yên Bái. Nghiện rượu, không có việc làm ổn định, nghi ngờ vợ ngoại tình.
Đối tượng Đồng Văn Nối, trú tại xã Phúc Sơn, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, đã dùng dao nhọn đâm nhiều nhát vào người vợ, khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Cũng nghiện rượu bia và say xỉn dẫn đến mâu thuẫn.
Đối tượng Nguyễn Văn Hóa, sinh năm 1976, tạm trú tại thị trấn Yên Thế, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái, đã dùng dao nhọn tấn công.
Khiến một người tử vong tại chỗ và một người bị thương nặng.
Chúng em uống rượu xong chúng em về hết rồi.
Còn lại em quay lại hút điếu thuốc lào thì đối diện mâm có hai anh với một chị đấy.
Thì hai anh có ép chị uống rượu.
Thì em ngồi bên cạnh thì em cũng nói đùa câu mà thôi nhường chị em phụ nữ một chén.
Xong thấy có thế các anh lại đánh em.
Em về nhà thì em có cầm con dao xuống, thế là Cánh lại tiếp tục đéo vào mặt em cái là em tiện tay cầm con dao em đâm cái vào bụng.
Từ đầu năm đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xảy ra hàng chục vụ giết người có liên quan đến việc sử dụng rượu bia và các chất kích thích khác.
Nguyên nhân rất dễ nhận thấy là hiện nay.
Việc sử dụng rượu bia tràn lan quá mức dẫn đến bản thân người sử dụng không làm chủ được hành vi của mình và phạm tội.
Tất cả các vụ án xảy ra đều là nguyên nhân đó người dân tộc hạn chế về hiểu biết về pháp luật.
Hạn chế về văn hóa và ý thức trong cuộc sống.
Phong tục tập quán, tình trạng vẫn còn sử dụng rượu bia quá nhiều.
Hiện tại đã là thời điểm cuối năm, dự báo tình hình tội phạm sẽ có nhiều diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là tình trạng sử dụng bia rượu và các chất kích thích tràn lan trong một bộ phận thanh thiếu niên sẽ dễ dẫn đến hành vi phạm tội.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Thì bản thân mỗi người dân cần tỉnh táo, hạn chế hơn trong việc sử dụng rượu bia.
Tránh tình trạng say xỉn không làm chủ được hành vi, gây hại cho người và cho bản thân.
Chiều ngày hôm qua tại phố Nguyễn Thị Minh Khai.
Quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã xảy ra vụ nổ trạm biến áp khiến 5 người bị thương.
Theo xác minh từ phía Tổng công ty Điện lực Hà Nội.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do máy biến áp bất ngờ tràn dầu và gây cháy.
Đây là máy biến áp mới được đưa vào vận hành chạy thử trong vòng 72 giờ.
Nhằm san tải cho khu vực lân cận đang bị quá tải điện.
Sau đây là ghi nhận của ANTV tại hiện trường vụ tai nạn trong sáng ngày hôm nay, 18 tháng 11.
Đây là những hình ảnh.
Do người dân ghi lại vào chiều ngày hôm qua khi vụ nổ trạm biến áp xảy ra.
Người đàn ông này đã bị bỏng rất nặng khi bị dầu nóng từ máy biến áp bắn vào người.
Anh nhìn sang đây là khói um lên coi là nó sáng rực, lửa nó phụt. Thì bắt đầu chạy ra đến ngoài góc kia thì bắt đầu anh.
Thấy một người con trai chảy như chuột.
Cái kiểu tẩm xăng đấy, chạy ra.
Thì anh mới quay lại, anh lao vào, anh định giật áo ra để choàng.
Cháy to quá.
Thế là mới múc nước, hô lấy chăn nhưng mà không có chăn.
Anh mới hô là múc nước bên kia thì lấy được xô nước ra gọi.
Trong Facebook đấy là anh mặc áo xanh là đứng gần cái người cháy.
Người người chạy như chuột ấy.
Độc mình anh lao vào nhưng mà không làm gì được, cháy từ chân lên đầu.
Coi như một đuốc lửa mà không làm thế nào được.
Theo đại diện.
Công ty Điện lực Hà Đông, đơn vị quản lý vận hành trạm biến áp.
Trước khi sự cố xảy ra.
Phía điện lực đã sửa chữa đường dây gần bốt điện.
Còn trạm biến áp phát nổ chưa đưa vào vận hành.
Đang đấu điện để thử tải.
Nhiều người dân cho biết.
Trước khi xảy ra vụ nổ.
Đã có một số thợ điện ghé trạm biến áp để sửa chữa.
Sau khi họ rời đi.
Thì trạm này xảy ra sự cố chập điện.
Gần trưa, nhân viên điện lực đến đấu lại.
Và vài giờ sau thì xảy ra vụ nổ.
Trong sáng ngày hôm nay.
Một phần của khu phố Nguyễn Thị Minh Khai.
Đã được phong tỏa để phục vụ cho công tác khám nghiệm hiện trường.
Theo thông tin chúng tôi nhận được.
Thì hai trong tổng số 5 nạn nhân bị bỏng đêm qua.
Đang ở trong tình trạng sức khỏe hết sức nguy kịch.
Vụ nổ trạm biến áp ở lần này.
Lại cho thấy công tác quản lý đô thị.
Quản lý cơ sở hạ tầng.
Đang bộc lộ khá nhiều những bất cập.
Bản tin tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Tại Bạc Liêu, đối tượng Nguyễn Thị Thúy.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi hai
chú xã Tân Phong, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thị xã Giá Rai.
Bắt quả tang khi đang có hành vi.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ.
Đoạn ống nhựa màu trắng.
Được bịt kín hai đầu.
nghi là ma túy và một số tăng vật khác có liên quan.
Tiến hành khám xét tại nơi ở của đối tượng Thúy.
Lực lượng công an thu giữ.
Ba đoạn ống nhựa màu trắng được bọc kín hai đầu.
Nghi là ma túy, 96 kim tiêm.
Số tiền hơn 2 triệu đồng.
Và một số tăng vật khác có liên quan.

trước sự kiên quyết của lực lượng công an
Trong phát hiện và triệt phá các vụ án ma túy.
Các đối tượng phạm tội trên lĩnh vực này.
Đã lợi dụng nhà hàng, khách sạn, quán karaoke.
Để tụ tập sử dụng và mua bán.
Trái phép các chất ma túy.
Hiện tượng này đang diễn ra phức tạp.
Tại địa bàn tỉnh Hải Dương.
đối tượng hoàng mạnh cường sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn

Trú tại phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương.
Bị lực lượng công an bắt giữ tại khách sạn Phương Nguyên.
Thuộc phường Cẩm Thượng, thành phố Hải Dương.
khi đang mang theo người một hai trăm tám mươi viên ma túy tổng hợp
khi đang mang theo người một hai trăm tám mươi viên ma túy tổng hợp
Tại cơ quan công an, Cường khai nhận.
Mang số ma túy trên đến khách sạn để giao hàng.
Cũng liên quan đến hoạt động phạm tội ma túy.

cuối tháng mười năm hai nghìn mười sáu lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra
cuối tháng mười năm hai nghìn mười sáu lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra
Hai cơ sở kinh doanh karaoke Mạnh Dũng và Seoul.
Tại thị trấn Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
kiểm tra nhanh với hơn bảy mươi người ở các phòng hát của hai cơ sở
kiểm tra nhanh với hơn bảy mươi người ở các phòng hát của hai cơ sở
phát hiện hai mươi bốn trường hợp cho kết quả dương tính với ma túy
phát hiện hai mươi bốn trường hợp cho kết quả dương tính với ma túy

Cả hai cơ sở trên đều vi phạm kinh doanh vượt quá số phòng.
Và hoạt động quá giờ quy định.
Trong số đó có một số đối tượng đã có tiền án tiền sự.

theo quy luật có cầu át sẽ có cung

Việc các con nghiện tìm đến quán bar, karaoke sử dụng ma túy.
Kéo theo đường dây cung cấp ma túy cho các con nghiện.

Buôn bán ma túy tại nhà dễ bị người thân, làng xóm phát hiện.
Các con nghiện đã tìm đến quán bar, karaoke.

Như vậy, ngoài công tác đấu tranh với tội phạm ma túy của các lực lượng chức.
Thì các chủ kinh doanh nhà nghỉ cần phải phối hợp chặt chẽ với các lực lượng.
Chức năng từ cấp cơ sở kịp thời phát hiện, thông báo cho lực lượng chức năng biết để có biện pháp.
Đấu tranh ngăn chặn. Có vậy, tình trạng buôn bán sử dụng trái phép chất ma túy tại đây mới được.
Ngăn chặn, đẩy lùi.
Vượt biên trái phép sang Trung Quốc làm gái mại dâm, sau đó quay về quê hương để lừa bán người.
Sang các ổ mại dâm bên Trung Quốc. Đối tượng Thi Thị Hoa Chi, sinh năm 1994, trú tại thôn Bắc Đằng 2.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
Nhận được đơn tố giác tội phạm của một nạn nhân về việc bị Thi Thị Hoa Chi lừa bán sang Trung Quốc.
Ngày 16 tháng 11 năm 2016, phát hiện đối tượng Chi có mặt ở nơi cư trú tại xã Gia Cát, huyện Cao Lộc.
Các trinh sát đã tiến hành bắt giữ. Chi khai khoảng tháng 4 năm 2015 vượt biên trái phép.
Rồi sau đó kết hôn với một người đàn ông Trung Quốc. Để có tiền tiêu, Chi về Việt Nam để tìm phụ nữ lừa.
Bán sang các ổ mại dâm. Tháng 9 năm 2015, Chi vượt biên trái phép về Việt Nam và tìm được hai phụ nữ.
Lừa sang Trung Quốc để làm thuê, sau đó bán được 20.000 nhân dân tệ.
Một số lượng lớn gỗ lậu được vận chuyển trái phép trên địa bàn thị xã Hương Thủy vừa bị đội.
Cảnh sát giao thông công an thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện bắt giữ.
Chiếc xe chở gỗ lậu mang biển kiểm soát 75K 5034 do tài xế Lê Huy Vũ, 29 tuổi.
Chú thôn Bình Lợi, xã Bình Điền, thị xã Hương Trà điều khiển. Tại thời điểm kiểm tra.
Lực lượng chức năng phát hiện phía sau thùng xe tải có chở theo 10 phách gỗ dạ trồn cỡ lớn.
Mỗi phách dài gần 3 mét, tổng trọng lượng 2,5 mét khối, không có dấu búa kiểm lâm. Tài xế Vũ không xuất.
Trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số gỗ trên, khai nhận trở thuê gỗ cho người quen.
Từ xã Thủy Bằng về xã Vinh Thanh, huyện Phú Vang tiêu thụ.
Năm đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa tại quán cà phê Quang Trung, xã Tịnh Ấn.
Vừa bị công an thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi đột kích bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 15 triệu đồng, 21 xe máy các loại.
Cùng nhiều tang vật có liên quan đến đánh bạc. Đây là ổ đánh bạc tồn tại từ nhiều tuần qua.
Gây bất bình trong nhân dân địa phương cũng như gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Lực lượng công an đang hoàn thiện hồ sơ, xử lý các đối tượng.
Thưa quý vị, khu vực phía Tây Bắc Bộ thời tiết tiếp tục ổn định và ít có biến động.
Đặc biệt là trong 2 ngày nghỉ cuối tuần sang đến tận thứ hai đầu tuần sau, đêm và sáng nhiều mây.
Có mưa vài nơi nhưng với lượng không đáng kể. Trưa chiều trời nắng với nhiệt độ là 19 đến 31 độ.
Thời tiết nhìn chung là thuận lợi cho các hoạt động dân sinh.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ, do chưa có một đợt không khí lạnh nào thực sự ảnh hưởng.
Do vậy trời vẫn có nhiều mây về đêm và sáng. Sương mù duy trì trong thời điểm ban sớm.
Cùng mưa nhỏ lúc này xuất hiện ở một vài nơi. Trưa chiều là khoảng thời gian có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất có thể đạt ở mức là 31 độ. Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nhiễu động trong đới gió đông trên cao đã khiến cho khu vực này chuyển nhiều mây, có mưa rông.
Nhiều nơi còn ghi nhận lượng mưa vừa đến mưa to như là tại khu vực Thừa Thiên Huế.
Với nhiệt độ là 22 ba mươi một độ. Từ trưa chiều nay đến ngày mai, mưa rông tạm thời suy yếu.
Nhưng sau đó khả năng sẽ tăng mạnh mẽ trở lại trong ngày Chủ nhật.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận, Bình Thuận, ngày 19 mây thay đổi, có mưa rào và.
Rông vài nơi, ngày nắng. Đến 2 ngày tiếp theo thì trời nhiều mây, có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa.
Rất to, cần đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong mưa rông với nhiệt độ là 24 đến 32 độ.
Sau giảm nhẹ vào cuối tuần. Khu vực Tây Nguyên 3 ngày tới, trời mây thay đổi, ngày nắng với cường.
Độ bức xạ ở mức trung bình, chiều tối có mưa rào và dông rải rác, có nơi mưa to đến rất to. Trong.
Cơn rông có khả năng sẽ xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh với nhiệt độ là 20 đến 30 độ.
Sự nâng dần của rãnh áp thấp xích đạo cũng khiến cho đám mây đối lưu có điều kiện phát.
Triển mạnh hơn và gây mưa rông suốt dọc các tỉnh miền Tây của Nam Bộ. Đến ngày 20 và ngày 21.
Mưa sẽ lan rộng sang cả khu vực miền Đông Nam Bộ với nhiệt độ ngày đêm là 24 đến 33 độ.